Tại Diễn đàn Bất động sản Việt Nam thường niên năm 2019, tổ chức ngày 27 tháng 11 tại Hà Nội.
Hiệp hội Bất động sản Việt Nam đánh giá, đúng như dự báo từ cuối năm 2018.
Thị trường bất động sản đã và đang có những khó khăn và dấu hiệu giảm sút ngày càng rõ hơn.
Trong quý 3 năm 2019, thị trường bất động sản vẫn đi theo chiều hướng giảm.
Nhất là ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại Hà Nội, ở phân khúc căn hộ, so với quý 2, tổng số sản phẩm mới được chào bán ra thị trường ở quý 3.
Đã giảm hơn 2.200 căn và giảm hơn 4.000 căn so với cùng kỳ năm trước.
Cùng với những lo ngại về suy giảm nguồn cung và khả năng hấp thụ của thị trường.
Tại diễn đàn năm nay, tính pháp lý và những rủi ro khi đầu tư vào sản phẩm Condotel.
Trở thành vấn đề nóng trước những thông tin về chủ đầu tư dự án Coco Bay.
Đã không còn đủ khả năng để thực hiện cam kết lợi nhuận với khách hàng.
Gần đây thì rộ lên cái việc là có một số các cái trục trặc về cái mô hình condotel.
Rất tiếc là cho đến nay là chưa có một văn bản nào được ban hành.
Gần 3 năm và hàng chục nghìn căn hộ condotel đã được đưa ra thị trường.
Từ diễn biến trên thực tế, năm khó khăn của thị trường bất động sản.
Đã được Hiệp hội Bất động sản Việt Nam nhận diện.
Đó là hệ thống các văn bản pháp lý chưa đồng bộ, thủ tục và sức ép.
từ việc kiểm soát các văn bản pháp lý chưa đồng bộ
Án mới, doanh nghiệp khó tiếp cận nguồn vốn.
Tái xuất tình trạng phân lô bán nền tràn lan, xuất ảo, dự án ma.
Thiếu hụt hệ thống thông tin và những lo ngại về tính minh bạch của thị trường.